Liên quan đến vụ việc chặn đường đập vỡ kính xe khách gây xôn xao dư luận.
Ngày 21 tháng 2, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Nguyễn Văn Trọn, 32 tuổi, Phạm Văn Nhân, 35 tuổi.
Cùng ngụ tại quận 12 để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cơ quan công an tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị hai thanh niên đi xe máy đập phá kính xe.
Khi đang lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ Bình Tân về quận 12 tp hcm.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 đã khẩn trương vào cuộc truy xét.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận đã xác định Nguyễn Văn Trọn và Phạm Văn Nhân.
Là hai đối tượng có hành vi đập vỡ kính xe khách nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào khoảng 15 h 30 phút ngày 18 tháng 2.
Nhân và Trọng trên đường đi làm về thì có xảy ra va chạm với xe khách biển số 51B 07744.
Sau đó cả hai chặn đầu xe khách và yêu cầu tài xế bồi thường.
Thấy tài xế không chịu xuống xe nên đã dùng búa đập nhiều lần làm vỡ kính bên trái ghế lái tài xế.
Mặc dù hành khách trên xe hoảng loạn và kính vỡ vụn rơi xuống có thể gây sát thương cho hành khách.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục đập các cửa kính bên cạnh.
Hiện vụ việc đang được công an quận 12 điều tra xử lý theo đúng quy định.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã làm việc với hai đối tượng tạo email giả của một trường đại học trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác định Lương Thanh Châu sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú xã Hòa Bình, huyện Tây Hòa, Phú Yên.
Là đối tượng liên quan trực tiếp tới vụ việc nêu trên.
Châu đang sinh sống tại phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cùng với Nguyễn Thị Ngọc Ánh, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Lương Thanh Châu đã sử dụng hai email mạo danh của một trường đại học.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 1.800.000 đồng. Mở rộng điều tra, từ tháng 6 năm 2022 đến nay.
Bằng việc sử dụng nhiều tài khoản Facebook giả khác nhau để đăng bài quảng cáo phòng trọ.
Trên địa bàn tp hcm và Bình Dương.
Lương Thanh Châu đã lừa đảo tiền cọc phòng trọ với tổng số tiền chiếm đoạt gần 50 triệu.
Để tiêu xài cá nhân và chia cho Nguyễn Thị Ngọc Ánh sử dụng.
Hiện vụ việc được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra đối với Nguyễn Sinh Phú.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3502G Ninh Bình về tội nhận hối lộ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình xác định từ năm 2000.
Đến nay, lợi dụng chức vụ quyền hạn là đăng kiểm viên, phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 3502G Ninh Bình.
Có địa chỉ ở phố Bắc Sơn, phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình.
Nguyễn Sinh Phú đã nhận tiền của nhiều chủ xe ô tô để cung cấp hồ sơ cải tạo xe cơ giới giả.
Và giấy chứng nhận kiểm định trái quy định để thu lợi bất chính số tiền gần 400 triệu đồng.
Hành vi của Nguyễn Sinh Phú có dấu hiệu nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới vụ việc người đàn ông dùng tuyếp sắt đánh gãy hai tay của người giao hàng tên là Lâm Anh Đạt.
Trú tại thị trấn Trợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định.
Bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Nhạt về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau khi có kết quả giám định tỷ lệ thương tích của anh Lâm.
Anh Đạt, nhân viên giao hàng là 24%. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tư Nghĩa đã ra quyết định.
Bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Nhạt để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nhạt đã khai nhận quá trình phát sinh mâu thuẫn khi anh Đạt đến giao hàng.
Tiếp đó đối tượng Nhạt dùng cây tuyếp sắt dài đánh liên tiếp khiến anh Đạt gãy cả hai tay.
Qua đó để làm căn cứ xử lý.
Vụ việc nhân viên giao hàng bị đánh gãy hai tay đã gây sự chú ý trong dư luận.
Lực lượng công an bắt khẩn cấp đối tượng Trương Đình Nhạt ngay sau đó.
Thì tôi cũng có thường xuyên theo dõi báo.
Nhận biết được cái người mà đánh shipper mà gãy hai tay là quá hành động côn đồ.
Và cảm ơn lực lượng công an đã điều tra nhanh chóng và bắt gọn để cho người dân được yên lòng hơn.
Những hành vi côn đồ, xem thường pháp luật cần phải được xử lý nghiêm minh.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân không vì những mâu thuẫn nhỏ trong xã hội.
Mà có những hành vi bạo lực gây hậu quả đáng tiếc rồi vướng vào vòng lao lý.
Công an huyện Krông Năng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ngăn chặn kịp thời ba đối tượng tham gia vào hội những người vỡ nợ muốn.

Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Crong Năng phát hiện một nhóm đối tượng.
Từ nhiều tỉnh thành khác nhau như thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, Bình Dương, Nam Định, Ninh Thuận.
Liên lạc với nhau trên hội nhóm Facebook có tên Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Trong hội nhóm này, các đối tượng đã nhắn tin hẹn tập trung đến địa bàn huyện Crong Năng.
Dùng hung khí tấn công các đại lý thu mua nông sản để cướp tài sản.
Các đối tượng dự định sau khi lấy được tài sản sẽ chia nhau rồi trốn sang Campuchia. Xác định đây là một cái vụ việc đặc biệt nghiêm trọng, với tính chất đặc biệt nghiêm trọng, nên chúng tôi đã kịp thời báo cáo Ban Giám đốc Công an tỉnh, được sự chỉ đạo của đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh, lực lượng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh đã phối hợp cùng với lực lượng Công an huyện, chúng tôi đã triển khai lực lượng.
Đặc biệt là đối với các đồng chí trưởng công an các xã thị trấn chủ động nắm tình hình.
Với quyết tâm ngăn chặn, không để các đối tượng có cơ hội ra tay gây án.
Sau gần 12 giờ đồng hồ triển khai đánh án, đến khoảng 14 h ngày 11 tháng 2.
Lực lượng công an đã bắt giữ thành công ba đối tượng khi chúng đã chuẩn bị hung khí.
Để tấn công vào một đại lý thu mua nông sản ở xã Đi Lê Ia, huyện Crong Năng.
Đó là Dương Hoàng Kiên, chú tại huyện Crong Năng, Trần Văn Tường, chú tại tỉnh Ninh Thuận.
Và Phạm Văn Tuân, chú tại tỉnh Nam Định.
Hung khí thu giữ gồm hai kích điện, một xà beng, một cưa cầm tay, ba con dao, một cây dựa và nhiều hung khí khác.
Tại cơ quan công an, Tuân khai nợ khoảng 19 tỷ do đánh bạc, Kiên nợ gần 100 triệu đồng.
Còn Tường nợ 40 triệu đồng.
Để có tiền trả nợ, các đối tượng đã tham gia hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Để hẹn nhau đến huyện Crong Năng để gây án.
Từ năm 2014 là em đánh sóc đĩa ở các tỉnh phía Bắc.
Và năm 2016 em đi nước ngoài, em đánh ở nước ngoài.
Và khi mà em về tới Việt Nam vẫn là con đường đấy, em đánh tiếp.
Tổng cộng em sẽ nợ 19 tỷ.
Thời gian gần đây thì các chủ nợ đòi nợ em siết quá.
Em đã vay tiền ở mấy bên công ty tài chính.
Tổng cộng là em nợ gần 100 triệu ạ.
Không có khả năng chi trả thì bị khủng bố về tinh thần và người thân và gia đình nữa.
Sau khi mất khả năng chi trả thì ngày mùng 9 thì em có lên Facebook.
Và có thấy bài đăng của một số người.
Thì em cũng vô em bình luận với cái nội dung là.
Ai nợ nần thì lên đây là có kèo để rủ nhau đi cướp đại lý cà phê.
Việc công an huyện Crong Năng và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Kịp thời ngăn chặn ba đối tượng này trước khi gây án là một thành tích rất đáng khen ngợi.
Bởi khi các đối tượng này đã ra tay gây án thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Hiện công an huyện Crong Năng đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trên.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trên địa bàn huyện núi.
Thành, tỉnh Quảng Nam lại vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào sáng nay.
Làm 3 người tử vong và 13 người khác bị thương.
Xe ô tô khách chở khoảng 30 hành khách do ông Nguyễn Anh Tiên.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, điều khiển hướng Quảng Ngãi đi Tam Kỳ.
Đã đâm vào đuôi xe ô tô tải chở gạch do ông Trịnh Đức Thạnh.
Trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển, đang đỗ sát mép đường bên phải cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến ba người trên xe khách tử vong.
Một người tử vong tại chỗ, hai người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ba người bị thương, trong đó có 3 người bị thương nặng, hai xe ô tô bị hư hỏng.
Ngay khi nhận tin báo, Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức cứu nạn.
Đưa các nạn nhân đi cấp cứu, bảo vệ hiện trường, điều tiết giao thông.
Và tập trung điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và lãnh đạo các sở ngành địa phương.
Cũng đã trực tiếp đến thăm hỏi các nạn nhân đang được cấp cứu tại bệnh viện.